Để từng bước nâng cao thương hiệu cũng như tạo đầu ra ổn định cho các mặt hàng nông thủy sản.
Những năm gần đây, tỉnh Quảng Trị đã chú trọng đến việc nâng cao thương hiệu cho các mặt hàng.
Tuyên truyền và thay đổi nhận thức cho người dân trong việc nâng cao thương hiệu, truy xuất nguồn gốc.
Nhờ vậy mà nhiều sản phẩm nông thủy sản ở Quảng Trị đang dần có chỗ đứng trên thị trường.
Nhờ xây dựng thương hiệu nên các cơ sở sản xuất nước mắm ở Gio Linh mỗi năm sản xuất ra hàng chục.
Lít nước mắm cho thu nhập hàng tỷ đồng. Hiện tại, toàn huyện Gio Linh có một nhãn hiệu tập thể.
Cho nước mắm Cửa Việt và đăng ký thương hiệu nhãn mác cho năm loại sản phẩm thủy sản khác.
Ngoài ra, huyện cũng đã xây dựng một cửa hàng bán các loại nông thủy sản trên địa bàn thị trấn Cửa Việt. Chúng tôi đã xây dựng các cái điểm tập trung để xây dựng các cái cửa hàng này trên cái chuỗi cửa hàng chung của toàn huyện. Chúng tôi cũng đã hướng dẫn chỉ đạo các địa phương, bà con thực hiện các cái quy trình từ cái khâu.
Bên cạnh việc phát triển thương hiệu cho các mặt hàng thủy hải sản, tỉnh Quảng Trị đã xây dựng.
Chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu chứng nhận, nhãn hiệu tập thể và nhãn hiệu thông thường cho hơn 55 mặt hàng.
Nông thủy sản trên địa bàn.
Sở Khoa học Công nghệ là chúng tôi hiện nay cũng đang là thí điểm để là xây dựng các cái mô hình ứng dụng cái hệ thống.
Truy xuất nguồn gốc. Chúng tôi cũng phấn đấu là 100% các cái sản phẩm nằm trong cái chương trình mỗi xã mỗi sản phẩm.
Ô cốp của tỉnh đều được cấp văn bằng.
Bảo hộ về sở hữu trí tuệ tạo cơ sở tiền đề để cho các cái hàng hóa nông thủy hải sản.
Của chúng ta là có cái điều kiện mà xuất khẩu sang cả thị trường mà có yêu cầu ngặt nghèo.
Vấn đề xây dựng thương hiệu cho các mặt hàng nông thủy sản của người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Không chỉ giúp người dân có đầu ra ổn định mà còn nâng cao kiến thức cho người dân để dần tiếp cận.
Và hội nhập với thị trường trong và ngoài nước, tạo cơ hội cho người nông dân phát triển kinh tế.
Theo hướng bền vững.